Ngày 15 tháng 11, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hoàng Bắc, Phó hiệu trưởng Trường Đại học Y Dược Tp Hcm.
chính thức ký thông báo cho sinh viên đến trường học trực tiếp trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Như vậy, đây là trường đại học đầu tiên tại tp hcm chính thức tập trung toàn bộ sinh viên đến trường học trực tiếp từ cuối tháng 11 này.
Trong đó, sinh viên đến từ các địa phương khác sẽ được bố trí tiêm vaccine ngừa covid mười chín trước khi tham gia học tập.
Theo đó, sinh viên và học viên sẽ học và thi tập trung tại trường theo thời khóa biểu, kế hoạch của các khoa bắt đầu từ ngày 29 tháng 11.
Riêng lịch học thực hành tại bệnh viện và các cơ sở ngoài trường, nhà trường sẽ có thông báo cụ thể khi có thông tin từ những cơ sở thực hành.
Các phòng ban liên quan xây dựng kế hoạch học tập, đảm bảo cơ sở vật chất, trang thiết bị phục vụ vệ sinh, kịch bản, phương án sẵn sàng ứng phó với tình huống dịch bệnh xảy ra.
Trạm y tế trang bị đầy đủ trang thiết bị y tế và có khu vực cách ly theo quy định, phối hợp với đơn vị và Bệnh viện Đại học Y Dược Tp Hcm lập danh sách, lên kế hoạch hỗ trợ tiêm vaccine ngừa COVID-19 đối với sinh viên, học viên chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi.
Phòng công tác sinh viên phối hợp các khoa tổ chức tuyên truyền, tập huấn cho viên chức, người lao động và người học về công tác phòng chống dịch, vệ sinh cá nhân, vệ sinh môi trường trong trường, cách phát hiện các triệu chứng của bệnh COVID-19, nghiêm túc thực hiện 5K.
Bên cạnh đó, ký túc xá tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn về phòng chống dịch covid mười chín cho sinh viên theo quy định.
Ký túc xá phân công cán bộ thường xuyên kiểm tra, giám sát công tác phòng chống dịch, bố trí đầy đủ dung dịch khử khuẩn, trang thiết bị phục vụ vệ sinh và thực hiện 5K đối với viên chức, người lao động, người học và khách đến ký túc xá.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Ngọc Khôi, trưởng phòng đào tạo trường Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết, tất cả sinh viên sẽ bắt đầu việc học tập trực tiếp tại trường từ cuối tháng 11 này, nhưng nhà trường sẽ sắp xếp, bố trí các học phần kết hợp trực tiếp và trực tuyến.
Tiến sĩ Khôi cũng nhấn mạnh, sinh viên các địa phương khác cũng di chuyển về tp hcm học tập.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm lập danh sách, lên kế hoạch hỗ trợ tiêm vaccine ngừa covid mười chín cho sinh viên, học viên chưa tiêm hoặc mới tiêm mũi một để đảm bảo an toàn trước khi tham gia học tập.
Trường Đại học Y Dược Tp hcm hiện có quy mô đào tạo hơn 14 sinh viên bậc đại học và học viên sau đại học.
Đây là trường đại học đầu tiên tại tp hcm cho sinh viên đến trường học tập trực tiếp sau kỳ nghỉ dài phòng dịch COVID-19 năm nay.
Trong phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn tại kỳ họp Quốc hội vừa qua, đại biểu Huỳnh Thanh Phương, đoàn Tây Ninh phát biểu.
Cử tri vô cùng lo lắng và cho rằng phương pháp học tập trực tuyến hiện nay là chưa hiệu quả và chưa phù hợp với truyền thống giáo dục của Việt Nam.
Nhất là đối với học sinh cấp tiểu học còn nhiều khó khăn và bất cập.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến còn đang phức tạp, cử tri cũng chưa yên tâm với cách đánh giá chất lượng học tập hiện nay của Bộ Giáo dục và Đào tạo là hoàn toàn có cơ sở.
Do vậy, theo đại biểu Huỳnh Thanh Phương, cử tri kiến nghị năm học 2021 2022 được xem là năm học dự phòng.
Làm quen với phương pháp hiện đại, việc đánh giá chất lượng học tập, học sinh lùi lại từ năm 2022, 2023.
Bộ trưởng có ý kiến gì về đề nghị này của cử tri?
Giải pháp của Bộ trưởng để trả lời câu hỏi này, ông Nguyễn Kim Sơn.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng việc dạy học trực tuyến là đương nhiên phi truyền thống.
Đó là hoạt động vừa là công cuộc chuyển đổi số chung của thế giới và của Việt Nam trên các quy mô nhỏ.
Quy mô các bổ trợ đã có từ lâu.
Nhưng với quy mô thay thế toàn bộ chương trình trong một thời gian dài thì thực sự là mới.
Chưa có tiền lệ, cho nên cũng có những cái cần điều chỉnh và hoàn thiện dần, nó là việc khó có thể tránh khỏi.
Mặc dù vậy, theo Bộ trưởng Kim Sơn, việc không đánh giá, không kiểm tra để lùi trong một năm là việc không hợp lý.
Tình hình là học đến đâu?
Kiểm tra đánh giá đến đó và có tính đến các tác động khó khăn của dịch bệnh.
Dựa theo chuẩn đầu ra của chương trình cốt lõi để đánh giá thì chúng ta vẫn có cách.
Ông Sơn cũng nêu quan điểm, kiểm tra, đánh giá ngoài việc ghi nhận kết quả học tập của các em.
Thì còn là việc để chúng ta biết tình hình của một năm và củng cố bồi đắp kiến thức cho một lứa học sinh thiệt thòi từ năm ngoái đến năm nay.
Đây không phải là việc làm một sớm một chiều, đó là công việc nhiều năm mới có thể củng cố và bồi đắp được.
Tuy nhiên, quan điểm của ông Sơn là đã học thì phải có kiểm tra.
Đánh giá để biết mà có hướng bồi dưỡng, bồi đắp và khắc phục.
Liên quan đến lo ngại của đại biểu Quốc hội về việc học sinh lớp 1 đã phải học trực tuyến hoặc học qua truyền hình.
Bộ trưởng Kim Sơn nêu quan điểm chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chủ trương lớp 1 và lớp 2 chủ yếu sẽ học trên truyền hình.
Còn các trường có thật đầy đủ điều kiện và được đồng ý của giáo viên mới dạy học trực tuyến.
Trong vòng hơn 2 tháng qua, Bộ phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam đã sản xuất được 166 bài giảng.
Hoàn toàn đáp ứng được yêu cầu dạy các bài giảng của hai lớp 1 và lớp 2.
Và mỗi một môn học theo đài truyền hình thống kê có hàng triệu lượt học sinh vào học và xem.
Theo ông Sơn, học qua truyền hình là một giải pháp trong rất nhiều giải pháp.
Cũng sẽ khó có một giải pháp nào là giải pháp thỏa mãn được tất cả các yêu cầu.
Thì chúng ta chọn một giải pháp tối ưu hơn cả.
Đối với các cháu lớp 1 thì dạy trên truyền hình là một lựa chọn.
Và cũng được đông đảo phụ huynh cũng như dư luận xã hội ủng hộ.
Tuy nhiên, việc kiểm tra đánh giá các cháu như thế nào?
Để trả lời cho câu hỏi này, ông Kim Sơn cho biết.
Nếu như các cháu học lớp 1 và lớp 2 trên truyền hình.
Khi quay trở lại trường sẽ củng cố kiến thức rồi kiểm tra, đánh giá thì sẽ thuận tiện hơn.
Còn số phải tiếp tục học trên truyền hình cũng phải có kiểm tra, đánh giá một cách phù hợp.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có hướng dẫn cho việc này.
Trong khi trước đó, cũng theo chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Nguyễn Kim Sơn.
Tại công điện số 905 ban hành ngày mười tháng 9.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chỉ đạo tổ chức dạy học trong dịch covid mười chín.
Thì đối với lớp 1, lớp 2 ưu tiên tổ chức dạy học trên truyền hình.
Và không kiểm tra đánh giá định kỳ trong khoảng thời gian này.
Khi học sinh đi học trở lại, phải tổ chức ôn tập trước khi kiểm tra, đánh giá định kỳ.
Do vậy, nhiều ý kiến từ cơ sở sau khi theo dõi phiên trả lời chất vấn này của Bộ trưởng.
Đã đề nghị Bộ Giáo dục Đào tạo cần khẳng định và hướng dẫn rõ ràng.
Nhất quán hơn về việc có kiểm tra định kỳ bằng hình thức trực tuyến với học sinh lớp 1 hay không.
Thạc sĩ Tô Thị Hoan, chuyên viên tâm lý học trường học, nhà tham vấn tâm lý cho biết.
Việc học online kéo dài khiến trẻ mệt mỏi, tăng lo âu, giảm tương tác và bị cô lập xã hội.
Mà nếu không phát hiện sớm sẽ rất nguy hiểm.
Sự khốc liệt của làn sóng COVID-19 lần thứ tư khiến học sinh phải trải qua kỳ học online dài nhất từ trước tới nay.
Tính tới hiện tại, học sinh ở gần 40 tỉnh thành đã không đến trường được gần nửa năm nay.
Bao gồm cả kỳ nghỉ hè. Đây cũng là năm học đầu tiên các em phải dự lễ khai giảng online.
Sức khỏe và sự an toàn là ưu tiên hàng đầu, do đó học trực tuyến là lựa chọn tốt nhất trong thời gian này.
Tuy nhiên, việc học trực tuyến trong thời gian kéo dài mang lại rất nhiều thách thức, đặc biệt là các vấn đề về tâm lý.
Ở Việt Nam, hiện chưa có nghiên cứu hay thống kê đầy đủ về thực trạng sức khỏe tâm thần của học sinh.
Trong giai đoạn học online dưới tác động của covid mười chín.
Xong, chúng ta cũng có thể thấy được hay chứng kiến, nghe được nhiều câu chuyện về chủ đề này trong thực tế.
Có thể kể đến như tình trạng các hành vi không mong đợi hoặc chống đối gia tăng khi học ở nhà, dễ bị phân tâm.
Có những học sinh né tránh học online vì cảm thấy khó thích nghi.
Ngồi trước màn hình máy tính hay điện thoại trong một thời gian dài có thể khiến các em cảm thấy mệt mỏi.
Trong giai đoạn COVID-19, một thuật ngữ mới ra đời, đó là Zoom fatigue.
Chỉ sự mệt mỏi và cảm giác kiệt sức sau những cuộc họp hoặc giờ học online kéo dài.
Đó không phải là chẩn đoán chính thức trong tâm lý học hay khoa học về sức khỏe tâm thần.
Để chỉ việc học sinh bị quyệt quệ do đối mặt với màn hình trong thời gian dài.
Cùng lượng kiến thức hay thông tin mới quá nhiều, thiếu tương tác và bị cô lập trong xã hội cũng là vấn đề đáng lo ngại.
Điều này có thể dẫn đến cảm giác cô đơn, thiếu động lực và bị cô lập.
Việc thiếu hụt các tương tác xã hội kéo dài sẽ khiến các em học sinh có những khó khăn trong việc hòa nhập, giao lưu và kết nối sau này.
Nhiều học sinh cũng có thể rơi vào tình trạng lo âu và căng thẳng khi học trực tuyến do lịch trình sinh hoạt bị thay đổi.
Việc phải tách bạch những sinh hoạt ở nhà và giờ học cũng có thể là khó khăn với nhiều học sinh.
Bên cạnh đó, nhiều gia đình thu nhập thấp không đủ khả năng mua các thiết bị công nghệ cho con.
Thể khiến học sinh giảm lòng tự trọng, giá trị nhận thức cá nhân và khiến các em trở nên lo âu, căng thẳng.
Không chỉ học sinh, sức khỏe tâm thần của chính cha mẹ cũng bị ảnh hưởng khi họ cũng căng thẳng vì phải đảm bảo vai trò hỗ trợ, giám sát con học online.
Tương tự, sức khỏe tâm thần của giáo viên bị ảnh hưởng và có thể tác động lên học sinh.
Để hỗ trợ được tốt nhất cho trẻ, người lớn mà đặc biệt là cha mẹ cần nhận biết sớm một vài dấu hiệu cảnh báo về mặt sức khỏe tâm thần ở trẻ.
Thiết lập và duy trì một môi trường tích cực trong gia đình để hỗ trợ sức khỏe tâm thần của con cũng như cho chính mình.
Bằng cách tạo cho con không gian học tập riêng để tránh tối đa các yếu tố gây sao nhãng.
Các thói quen lành mạnh bao gồm ngủ đúng giờ, ngủ đủ giấc, ăn đủ bữa và đủ chất.
Tập thể dục thể thao hàng ngày theo khung giờ nhất định, vui chơi giải trí với các hoạt động không màn hình.
Thay vì tiếp tục giải trí với thiết bị điện tử sau giờ học online.
Con tạo lập và thực hiện một lịch trình đều đặn mỗi ngày.
Giúp con tăng tương tác xã hội bằng cách tạo không gian và thời gian kết nối với bạn bè cùng trang lứa.
Có thể dưới hình thức online khi chưa thể gặp trực tiếp.
Bên cạnh đó, phụ huynh cũng cần gia tăng những khoảng thời gian tương tác xã hội chất lượng giữa các thành viên trong gia đình.
Để phần nào bù đắp thiếu hụt về tương tác với cộng đồng, lớp học, trường học của con.
Cuối cùng, hãy tập trung vào việc ghi nhận những điều con làm tốt thay vì chỉ chăm chăm chỉnh sửa những lỗi sai.